Cao tại Nội mở phiên tòa phúc thẩm vụ án Cao Xuân Thanh, sinh năm 1986 cùng đồng bọn phạm tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 18 tháng 12 năm 2013, tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong.
Nghe tin em mình là Cao Xuân Thủy bị đánh, Cao Xuân Thành đã rủ Phạm.
Văn Phúc cầm hai ống tuyếp sắt và súng đến nhà Nguyễn Như Quế Anh để trả thù.
Tại đây, trong khi cãi cọ với Thủy, Quế Anh đã cầm kiếm chém một nhát trúng đầu Thủy.
Thế vậy Thanh đã lấy súng bắn vào ngực Quế Anh khiến Quế Anh tử vong.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã tuyên phạt bị cáo Cao Xuân Thanh tù chung thân.
Bị cáo Phạm Văn Phúc 7 năm tù, Cao Xuân Thủy 2 năm tù.
Tại phiên phúc thẩm, xét thấy các bị cáo bị hại không cung cấp được các tình tiết mới.
Nên hội đồng xét xử bác đơn kháng cáo đại diện hợp pháp của người bị hại, giữ nguyên mức án như cấp sơ thẩm đã tuyên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng An Văn Tiến.
Trú tại thôn Nam Hưng, xã Tiên Hưng, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang về hành vi giết người.
Trước đó tại khu Khúc Toại, Khúc Xuyên, thành phố Bắc Ninh, Tiến đã cầm dao đi lang thang dọa dẫm những đứa trẻ đang chơi đùa.
Thế vậy ông Nguyễn Văn Tới cùng một người khác đến can ngăn.
Tiến lao tới dùng dao nhọn đâm một nhát trúng vào mạng sườn bên phải làm ông Tới tử vong sau đó.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bắt đối tượng Hoàng Văn Tiến, thường trú tại xóm Thang Lý, thị trấn Trùng Khánh, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Là đối tượng có lệnh truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 16 tháng 9 năm 2008, Tiến cùng với một người bạn mua bán heroin có giá trị tương đương khoảng 45 triệu đồng.
Sau khi xác minh làm rõ hành vi phạm tội của Tiến, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Tiến.
Và ra lệnh bắt bị can Tiến để tạm giam, nhưng Tiến đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm đã chuyển đối tượng Hoàng Văn Tiến cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng.
Tiếp tục điều tra, hoàn tất hồ sơ vụ án xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây mua bán người từ Việt Nam sang Trung Quốc vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đấu tranh và triệt phá.
Với thủ đoạn làm quen với các cô gái qua mạng Internet, hai đối tượng là Ngô Quốc Viện và Vũ Vũ Mạnh Viện đã lừa bán nhiều thiếu nữ sang bên kia biên giới.
Tại cơ quan công an, Ngô Quốc Viện và Vũ Mạnh Viện khai nhận đã móc nối với Nguyễn Văn Tuấn, hiện đã bỏ trốn sang Trung Quốc.
Và một đối tượng nữ tên là Hạnh đã lấy chồng sinh sống tại tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Từ đó bọn chúng tổ chức tìm kiếm các cô gái trẻ bằng cách làm quen trên mạng xã hội, kết bạn và thậm chí là ngỏ lời yêu thương.
Sau đó chúng sẵn sàng bán cả bạn hoặc người yêu sang Trung Quốc.
Theo tài liệu của cơ quan công an, đường dây mua bán người này đã lừa bán gần 10 phụ nữ tại nhiều địa phương trên cả nước.
Chỉ riêng trong tháng 11 năm 2015, Vũ Mạnh Viện đã đưa hai cô gái trẻ sang Trung Quốc bán cho Hạnh được 110 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã bắt khẩn cấp, tạm giữ Ngô Quốc Viện, Vũ Mạnh Viện về hành vi mua bán người.
Riêng Nguyễn Văn Tuấn và người phụ nữ tên Hạnh đang bỏ trốn bên Trung Quốc.
Lực lượng công an đang nỗ lực xác minh và truy bắt.
Vâng, anh Vũ này, tôi thấy là ngoài những cái hành vi mua bán người như đã nêu trên.
Thì thời gian gần đây trên báo chí cũng như các phương tiện thông tin đại chúng.
Thì đưa rất nhiều tin tức về các tội phạm bắt cóc trẻ con.
Và đặc biệt là loại tội phạm này đang.
Ngày càng manh động và nhiều thủ đoạn tinh vi.
Điều này khiến cho tôi cũng như nhiều bậc phụ huynh có con nhỏ hết sức lo lắng và sợ hãi.
Vâng, và như tôi thấy rằng thì hiện nay thì thông tin vụ bắt cóc xảy ra.
Do sự thờ ơ, thiếu cảnh giác từ phía các bậc phụ huynh xuất hiện rất là nhiều.
Đặc biệt là tại một số vùng núi như là tỉnh Yên Bái là do điều kiện thiếu thốn.
Nên là nhiều trẻ em đã phải tự chơi với nhau khi mà bố mẹ đi vắng.
Và điều này chắc chắn là sẽ càng tạo điều kiện hơn cho bọn tội phạm bắt cóc trẻ em để phát triển.
Và để chủ động phòng chống tội phạm mua bán và bắt cóc trẻ em thì từ đầu năm đến nay.
Công an tỉnh Yên Bái đã thực hiện nhiều biện pháp thiết thực và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Yên Bái.
Những hình ảnh này trước đây thường khá phổ biến ở các địa bàn miền núi.
Do bố mẹ bận đi làm, lại thiếu các điểm trông nom trẻ.
Nên các em nhỏ thường tự chơi đùa với nhau mà thiếu đi sự giám sát của người lớn.
Đây cũng chính là một trong những điều kiện thuận lợi để tội phạm bắt cóc trẻ em dễ dàng hoạt động.
Lúc có.
Công việc hai vợ chồng lên nương thì nói chung là gửi ông bà trông hộ.
Có lúc thì chị thì nó cũng chơi với em, có lúc thì nó lại đi chơi linh tinh anh ạ.
Đấy, lúc đấy nó cũng khó kiểm soát.
Trước thực trạng này, để chủ động phòng chống tội phạm mua bán và bắt cóc trẻ em.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ xuống các địa bàn cơ sở.
Tổ chức tuyên truyền vận động, phát động tập trung phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và đặc biệt là.
Phổ biến đến tận các gia đình, trường học những thủ đoạn mà các đối tượng bắt cóc trẻ em thường hay sử dụng.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức và ý thức cảnh giác của người dân trong việc chăm sóc và quản lý con em mình.
Cũng được cán bộ huyện tăng cường với cán bộ xã để về các thôn để phổ biến cho bà con nhân dân.
Để biết cách nhận biết để những cái tội phạm ấy để đề phòng cho con trẻ nên là các cháu bé đi học.
Là cũng phải đưa đến nơi đón, đưa đi học rồi đón về đến nơi đến chốn.
Còn con trẻ ở nhà thì lúc nào cũng phải có ông bà cha mẹ người thân thì lúc nào cũng phải cận kề để trông nom.
Không dám bỏ rơi các cháu.
Cũng nhờ nâng cao ý thức cảnh giác cho quần chúng nhân dân, nên trong thời gian qua, nhân dân đã chủ động cung cấp cho lực lượng công an hàng chục nguồn tin có giá trị.
Giúp kịp thời xác minh nhiều đối tượng nghi vấn.
Qua đó đã góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tăng cường tham mưu cho cấp ủy Đảng chính quyền địa phương và đặc biệt là với ban công an xã sẽ tăng cường công tác tuyên truyền.
Và đến sâu rộng đến từng hộ, từng gia đình tại các thôn, bản về công tác giáo dục trẻ em, có thể là tuyên truyền về các thủ đoạn của các loại tội phạm như là tội phạm bắt cóc trẻ em.

Bà con hiểu rõ để từ đó nâng cao cảnh giác.
Từ thực tế các vụ bắt cóc trẻ em diễn ra trong thời gian gần đây đã cho thấy đa phần bọn tội phạm đều lợi dụng vào sự lơ là, thiếu cảnh giác của các bậc phụ huynh trong việc chăm sóc và quản lý con em mình.
Chính vì vậy, các bậc phụ huynh cũng nên chủ động trang bị cho con em mình những kiến thức để phòng chống, cũng như là các kỹ năng cần thiết để xử lý khi có tình huống bắt cóc xảy ra.
Vào sáng qua.
Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức tuyên dương khen thưởng đột xuất đối với tập thể và 13 cá nhân công an huyện Đại Lộc có thành tích xuất sắc trong việc điều tra, phá nhanh vụ hỗn chiến khiến cho một người chết vào ngày 5 tháng 4 vừa qua trên địa bàn.
Trước đó vào tối 5 tháng 4, tại xã Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc đã xảy ra vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên có sử dụng dao, mã tấu, súng, bắn đạn hoa cải.
Hậu quả, đối tượng Lê Tân Tú, chú thị trấn Ái Nghĩa chết tại chỗ do trúng đạn, đối tượng Hạ Ngọc Vi bị trúng đạn trọng thương, Mai Hoàng Đạo cùng chú xã Đại Nghĩa bị đối tượng khác dùng mã tấu chém trọng thương.
Qua điều tra ban đầu, lực lượng chức năng xác định các đối tượng tham gia vụ hỗn chiến có hành vi giết người, cố ý gây thương tích gồm có Đinh Thanh Vinh, Nguyễn Viết Nghĩa, Doãn Việt Quang cùng chú xã Đại Nghĩa.
Ngay trong đêm, các tổ công tác đến từng nhà các đối tượng, vận động gia đình và người thân đưa các đối tượng lần lượt ra đầu thú.
Đến nay vụ án bước đầu được làm rõ, góp phần ổn định tinh thần và tư tưởng trong nhân dân.
Thưa quý vị, góp phần không nhỏ giữ vững và duy trì một môi trường kinh tế xã hội ổn định, an toàn trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Những năm qua, cán bộ chiến sĩ Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang đã chủ động nắm tình hình, làm tốt công tác tham mưu, xử lý kịp thời và hiệu quả mọi vấn đề thuộc lĩnh vực an ninh kinh tế, không để xảy ra tình huống đột xuất, bất ngờ.
Đây là quang cảnh tại công ty trách nhiệm hữu hạn May Crystal Martin, có địa chỉ tại khu công nghiệp Quang Châu, huyện Việt Yên.
Nhìn khung cảnh yên bình này, chắc người xem khó có thể hình dung trước đây tại chính địa điểm này từng diễn ra một cuộc gây rối đông người của hơn 1.000 công nhân.
Với mục đích phản đối Trung Quốc đặt giàn khoan HD 981 tại khu vực Biển Đông.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ biểu tình, xác định tính chất phức tạp và nghiêm trọng của vụ việc, được sự chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh.
Phòng An ninh Kinh tế đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ tại tất cả các địa bàn khu công nghiệp, nhất là tại các doanh nghiệp của Trung Quốc, Đài Loan, Hồng Kông tập trung đông lao động.
Từ đó đã giải quyết hiệu quả tình hình, không để vụ việc diễn biến phức tạp, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn và sự an toàn cho các doanh nghiệp cũng như người nước ngoài yên tâm làm việc, đầu tư tại địa phương.
Trong thời gian vừa qua, Phòng An ninh Kinh tế đã tham gia thẩm định hàng trăm dự án đầu tư vào tỉnh Bắc Giang, đặc biệt là những dự án có yếu tố nước ngoài.
Nhờ có cái việc thẩm định đó cho nên thời gian vừa qua, các dự án kinh tế, đặc biệt những dự án có yếu tố nước ngoài đầu tư vào tỉnh Bắc Giang là hoạt động một cách rất có hiệu quả và lành mạnh.
Sau khi các doanh nghiệp được đầu tư vào tỉnh Bắc Giang thì phòng an ninh kinh tế đã hỗ trợ một cách đắc lực trong việc đền bù giải phóng mặt bằng, đã tham mưu cho cấp ủy và chính quyền ở nhiều huyện, thành phố.
Để đảm bảo đúng những quy trình, thủ tục và trình tự về pháp luật.
Cùng với việc tập trung thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa nghiệp vụ, thì công tác phòng ngừa xã hội cũng được quan tâm.
Trong đó, Phòng An ninh Kinh tế đã tập trung phát động có hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong các cơ quan doanh nghiệp, không để xảy ra đột xuất bất ngờ về an ninh trật tự trong cơ quan doanh nghiệp.
Điển hình như tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phân đạm và hóa chất Hà Bắc.
Với hơn 1.800 công nhân viên lao động làm việc thường xuyên tại công ty, trong đó có khoảng 1.000 cán bộ công nhân là người nước ngoài, chủ yếu là người Trung Quốc.
Được sự chỉ đạo hướng dẫn thường xuyên của Phòng An ninh Kinh tế, nên phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trong công ty được triển khai sâu rộng và hiệu quả.
Tình hình an ninh trật tự được giữ vững, không có tình trạng phân biệt giữa lao động Việt Nam và Trung Quốc.
Việc làm, thu nhập của người lao động được cải thiện.
Được cái sự quan tâm chỉ đạo.
Của công an tỉnh thì phòng an ninh kinh tế cũng đã cử các cái cán bộ chiến sĩ vào đây cùng phối hợp với lực lượng bảo vệ quân sự chuyên trách của công ty.
Hướng dẫn trong cái việc quản lý người nước ngoài, rồi giữ vững cái tình hình an ninh trật tự, kịp thời phát hiện ngăn chặn những cái sự việc mà tiềm ẩn xảy ra mất an ninh trật tự.
Có thể nói trong tiến trình hội nhập và phát triển kinh tế hiện nay.
Bắc Giang có đầy đủ tiềm năng để vươn lên, nắm bắt thời cơ và vận hội, dần khẳng định vị thế của tỉnh.
Để giữ vững vùng sáng ấy ngày càng lan tỏa, luôn có những chiến công thầm lặng của những người chiến sĩ làm công tác bảo vệ an ninh kinh tế.
Tô thắm thêm bức tranh kinh tế ngày càng đẹp và đầy sức sống mạnh mẽ trong thời kỳ mới của đất nước.
Nhận được thông tin tố giác của người dân về hành vi mua bán mã thẻ theo kiểu bán hàng đa cấp nhưng không hoàn vốn.
Cho khách hàng của công ty Hoàng Long Việt ở số 52/14A đường Phạm Thái Bường, phường 4, thành phố Vĩnh Long.
Hôm qua, đoàn kiểm tra liên ngành 389 đã đến kiểm tra và niêm phong một số hóa đơn, chứng từ cũng như kho hàng chứa phân vi sinh của công ty.
Qua kiểm tra, đoàn kiểm tra liên ngành đã phát hiện tại công ty này có 635 mã thẻ với hơn 300 người tham gia cùng số tiền trên 3 tỷ đồng.
Tại đây, đoàn cũng đã niêm phong hơn 2.000 lít phân vi sinh để chờ kết quả giám định.
Được biết công ty trên do ông Cù Công Tạo làm giám đốc.
Thủ đoạn của công ty là lôi kéo khách hàng mua mã thẻ.
Mỗi mã thẻ có giá trị 4,9 triệu đồng.
Sau 6 tháng, công ty sẽ hoàn lại vốn cho khách hàng.
Nhưng nếu khách hàng không rút vốn mà để đến tháng thứ 8 trở đi thì khách hàng sẽ được hưởng gấp 10 lần số tiền mua thẻ.
Ngoài ra, công ty này còn có những chương trình bốc thăm trúng thưởng để hấp dẫn, chiêu dụ khách hàng đến mua thẻ.
Vì vậy mà đã có rất nhiều khách hàng đến mua thẻ và bị sập bẫy công ty.
Thưa quý vị, tình trạng khô hạn nhiễm mặn do thời tiết nắng nóng kéo dài.
Đang diễn ra tại nhiều tỉnh thành ở khu vực miền Trung cũng như là đồng bằng sông Cửu Long.
Đang khiến cho rất nhiều nông dân lâm vào cảnh vô cùng khó khăn.
Vâng, không chỉ vậy, điều này còn gây ảnh hưởng khá nhiều đến người dân cũng như người tiêu dùng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Theo ghi nhận của phóng viên chúng tôi ở các chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh, rau xanh đang đua nhau tăng giá.
Cụ thể tại một số chợ như Thị Nghè quận Bình Thạnh, Vườn Chuối quận 3.
Hoàng Hoa Thám, quận Tân Bình, dưa chuột có giá từ 20.000 đồng đến 25.000 đồng một kg.
Tăng khoảng 10 20% so với tháng trước.
Các loại rau cải, rau muống, rau má có giá 15.000 đồng một kg, tăng vài nghìn đồng một kg so với tuần trước.
Tuy nhiên, giá rau ở các siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh lại khá ổn định.
Tại các siêu thị như Coopmart ở thành phố Hồ Chí Minh, các loại rau xanh vẫn giữ giá như cũ.
Dưa chuột 22.000 đồng một kg, rau muống 16.000 đồng một kg, mùng tơi 15.000 đồng một kg.
Nguyên nhân khiến rau tại các chợ tăng giá là do thời tiết nắng nóng khô hạn.
Và tình trạng xâm nhập mặn khiến cho nguồn cung cấp cho thị trường rau xanh bị hạn chế, đẩy giá tăng chóng mặt.
Vì cho rằng bị doanh nghiệp trong tỉnh Phú Yên ép giá, thế nên nhiều nông dân trồng mía ở huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Đã ồ ạt bán mía ra các tỉnh khác.
Không chỉ những nông dân trồng mía không nhận đầu tư mà cả những hộ trồng mía nằm trong vùng quy hoạch nguyên liệu mía.
Được doanh nghiệp đầu tư cũng tìm cách bán mía ra ngoài.
Tình trạng này đã gây thất thoát ngân sách và ảnh hưởng đến hoạt động của các nhà máy sản xuất mía đường trong tỉnh.
Và đến thời điểm này, khi mà vụ thu hoạch mía đã gần kết thúc thì doanh nghiệp và nông dân vẫn chưa tìm được tiếng nói chung.
Hơn 3 hectare mía của hộ ông Nguyễn Ngọc Quang ở xã Ia Ly, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên đã thu hoạch gần xong.
Dù không bán ra ngoài tỉnh vì mía nằm trong vùng quy hoạch nguyên liệu được công ty cổ phần mía đường.
Tuy Hòa đầu tư. Thế nhưng, ông Quang vẫn rất bức xúc, cho rằng bị doanh nghiệp trong tỉnh ép giá.
Theo nhẩm tính của ông Quang, với 3 hecta mía, nếu so sánh giá bán giữa doanh nghiệp trong tỉnh và các tỉnh khác, gia đình ông mất khoảng 60 triệu đồng.
Cách đây khoảng 10 ngày là lên 10,05. Đấy. Còn trước đó là 92, con buôn nó chạy quá mạnh. Nếu không nâng giá thì con buôn nó bán hoài hết.
Để làm rõ vấn đề này, mới đây, lãnh đạo huyện Sông Hinh và công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa.

Chức đối thoại trực tiếp với đại diện người trồng mía ở xã Ia Đi, địa phương chiếm 1/4 diện tích trồng mía của huyện Sông Hinh.
Tại đây, ông Nguyễn Đình Chiến, giám đốc phụ trách nguyên liệu công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa cho rằng.
Giá mía công ty thu mua nội đồng thời điểm hiện tại là cao nhất so với các doanh nghiệp mía đường trong khu vực.
Trong hợp đồng đầu tư giữa doanh nghiệp và nông dân cũng quy định giá mía được bao tiêu từ 900 đến 950.000 đồng một tấn.
Người nông dân tự ý bán mía cho các doanh nghiệp khác là vi phạm hợp đồng.
Mía giống của chúng tôi á, có những năm là chúng tôi hỗ trợ luôn cả cái tiền 1/2 cái tiền vận chuyển mía giống.
Và như nãy hộ nói là bán có 1 triệu mốt ba chục thì đó là mía giống nội đồng.
Giá mía giờ đây là coi như gần 2 triệu. Như vậy là 1 hecta 10 tấn thì là mất triệu.
Còn bên ngoài chúng tôi nổ một tấn giống như thế khoảng là tầm 300 đến 500.
Tuy nhiên, về phía nông dân, ngoài cho rằng bị doanh nghiệp trong tỉnh ép giá.
Còn nghi ngờ công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa đánh giá chữ đường không đúng và trừ tạp chất quá cao, gây thất thu cho người trồng mía.
Tại sao con buôn nó dám đi mua một mía tới 10 mà ở mình là bán ít hơn như vậy là nó đi trong kia chữ đường là rất cao.
Thì ông kia có hỏi đâu, cũng như là lấy lần chút nữa nó đem lên.
Chứ còn như tụi anh dân ở đây là chỉ có biết bán đâu có biết đâu.
Thế nhưng, theo hồ sơ công bố hợp quy của công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa.
Quy trình lấy mẫu phân tích tạp chất và phân tích chữ đường đều được thực hiện theo đúng quy định.
Tuy nhiên, không ít nông dân đã đặt câu hỏi về thực chất việc đánh giá này của công ty.
Huyện tới đây sẽ lấy các cái thông tin cùng diện tích mà ở hai nhà máy khác để làm việc với là nhà máy đường.
Thứ hai là cái chuyện trừ tạp chất thì có hai việc thì tôi cho nhà máy thì khuyến khích những người hộ nông dân họ chặt sạch.
Nhưng vấn đề này thuộc về nông dân, có lẽ phải tiếp tục vận động.
Chứ không gì thì nhà máy đường nó tốn cái công mà chế biến.
Rồi người nông dân thì lại trừ tạp chất nhiều thì họ lại không tin tưởng vào cái công minh của nhà máy.
Đến thời điểm này, toàn huyện Sông Hinh đã có khoảng 21.000 tấn mía được các hộ nông dân bán ra ngoài tỉnh.
Số lượng mía mà công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa đã thu mua chỉ đạt khoảng 7.000 tấn.
Khoảng 2 tuần nữa, toàn bộ số mía này sẽ thu hoạch xong.
Trong khi doanh nghiệp và người trồng mía trong tỉnh chưa tìm được tiếng nói chung.
Thì tình trạng bán mía ra ngoài vẫn còn tiếp diễn.
Vào tối qua, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đã cứu sống thành công.
Ông Lê Văn Hộ, 46 tuổi, thuyền viên của tàu QNA 95997 TS gặp nạn trên biển sau 2 ngày tìm kiếm.
Theo đó, vào lúc 17 h 55 phút ngày 10 tháng 4.
Trung tâm nhận được tin báo khẩn cấp của tàu QNA 95997 TS về một thuyền viên bị ngã từ trên cao xuống.
Nghi là gãy xương tại nhiều bộ phận.
Ngay lập tức, tàu cứu hộ SAR 412 đã lên đường.
Thế nhưng ngay sau đó thì mất liên lạc với tàu gặp nạn.
Trung tâm đã phối hợp với Đà Nẵng Radio, Ban Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Tìm mọi biện pháp liên lạc nhưng không thành công.
Đến 16 h ngày 11 tháng 4, Trung tâm 2 đã liên lạc được với tàu cá QNA 95997 TS.
Và kịp thời thông báo cho tàu SAR chuyển hướng tiếp cận khẩn trương đưa nạn nhân về bờ.
Cho đến 19 giờ ngày hôm qua, bệnh nhân đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nối tiếp sự thành công của Liên hoan võ thuật thanh niên công an khu vực phía Bắc.
Liên hoan võ thuật khu vực phía Nam lần thứ tư được tổ chức tại Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Trong 2 ngày mùng 10 và 11 với sự tham gia của 14 đơn vị là cụm hoạt động phía Nam.
Của Đoàn Thanh niên Bộ Công an, các trường Công an Nhân dân.
Tham gia liên hoan có hơn 500 vận động viên đến từ các trường cao đẳng An ninh Nhân dân 2.
Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2, Đại học An ninh Nhân dân, Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 3, Trung cấp Cảnh sát Giao thông, Đoàn Thanh niên Công an.
Và cảnh sát phòng cháy chữa cháy các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Thành phố Hồ Chí Minh.
Liên hoan nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Năm truyền thống Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Lần này thì em đã đạt được là huy chương vàng của một nội dung là đôi nam nữ.
Quyền đôi nam nữ và huy chương bạc của nội dung đồng đội nam.
Qua những cái liên hoan võ thuật lần này thì mỗi sinh viên như chúng em được tham gia.
Sẽ thêm được những học hỏi những như bản lĩnh, tự tin và những võ thuật và kỹ năng mà cần thiết.
Trong thực hiện nhiệm vụ sau này.
Năm nay, ngoài biểu diễn võ thuật tổng hợp Công an Nhân dân.
Động tác, 16 nội dung thi đấu thuộc bộ môn Taekwondo và Karate.
Lần đầu tiên các nội dung võ ứng dụng của Công an Nhân dân.
Được đưa vào thi đấu, thể hiện bản lĩnh, trình độ võ thuật.
Qua các tình huống chiến thuật đối kháng, song luyện, đa luyện.
Có vũ khí và không có vũ khí để giải quyết những tình huống thực tế.
Xảy ra trong công tác và chiến đấu của lực lượng công an.
Thông qua hoạt động này thì như các đồng chí đã thấy.
Những cái hình ảnh của tuổi trẻ Công an Nhân dân trong rèn luyện, tập luyện võ thuật.
Rèn luyện bắn súng đã góp phần rèn luyện cái bản lĩnh chiến đấu của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Các cái tiết mục mà tham gia liên hoan được các đơn vị mang đến.
Đều có chất lượng rất là tốt, nó thể hiện những cái sự điêu luyện.
Trong các từng các kỹ thuật của các từng.
Phố lớn nhất nước là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Những đồ ăn thức uống bẩn đó đang hàng ngày đầu độc, hủy hoại thể chất.
Cả một thế hệ trẻ em Việt Nam.
Báo Lao động đăng tải bài viết có tiêu đề.
Thức ăn bẩn bùa vây trường học.
Học sinh đang bị đầu độc phản ánh về thực trạng báo động trên.
Chỉ trong một thời gian ngắn, từ ngày 20 tháng 12 năm 2015.
đến hai mươi chín tháng ba năm hai nghìn mười sáu
Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội đã kiểm tra xử lý gần 600 vụ vi phạm.
Về chất lượng và an toàn thực phẩm.
Phạt hành chính gần 5 tỷ đồng.
Tịch thu tiêu hủy số hàng hóa vi phạm trị giá hơn 4 tỷ đồng.
Phía đơn vị này cũng cho biết hàng hóa vi phạm chủ yếu gồm các sản phẩm.
Bánh kẹo, bim bim, thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Phần lớn những trật tự an toàn giao thông.
Ubnd tỉnh Hải Dương vừa đề nghị Bộ Tài chính, Bộ Giao thông Vận tải.
Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Giảm phí cho xe 4 bánh 40 trở lên tại các trạm trên quốc lộ 5, đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Ubnd tỉnh Hải Dương cho rằng.
Việc giảm phí nhằm tăng lưu lượng xe, nâng cao hiệu quả khai thác quốc lộ 5.
Cao tốc Hà Nội Hải Phòng và giảm lượng xe đi vào đường của các địa phương.
Gây mất an toàn giao thông, làm hư hỏng cầu đường.
Từ đầu tháng 12 năm 2015, mức thu phí sử dụng đường bộ.
Tại hai trạm thu phí trên quốc lộ 5 tăng 3 đến 4,5 lần.
Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 4, Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Tăng phí lên 2.000 đồng một km cho các xe qua đường cao tốc.
Và tăng tới 50% phí lưu thông trên quốc lộ 5.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương, do phí tăng cao, nhiều phương tiện vận tải.
Nhất là xe container đã đi vào tỉnh lộ 391, các tuyến nội thị của thành phố Hải Dương để né.
Theo thống kê, gần đây lượng xe trên tỉnh lộ 391 tăng gấp 3 lần so với thiết kế.
Gấp 10 lần so với lượng xe trung bình năm 2015.
Điều này gây nhiều diễn biến phức tạp cho công tác đảm bảo an toàn giao thông trên tỉnh lộ 391.
Đặc biệt là ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân hai bên đường.
Làm hư hỏng nền và mặt đường.
Nhằm nâng cao nhận thức của học sinh trong việc chấp hành pháp luật về an toàn giao thông.
Và ngày hôm qua, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Bộ Công an.
Phối hợp phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An, công an huyện Nghi Lộc.
Tổ chức buổi tuyên truyền giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cho học sinh trường Trung học phổ thông Nguyễn Duy Trinh ở thị trấn Quán Hành, Nghi Lộc, Nghệ An.
Các em học sinh của trường Trung học phổ thông Nguyễn Duy Trinh.
Đã được lực lượng cảnh sát giao thông tuyên truyền, phổ biến những nội dung cơ bản của luật giao thông đường bộ.
Tập trung vào kỹ năng tham gia giao thông, các hành vi ứng xử có văn hóa khi tham gia giao thông.
Như tự giác chấp hành nghiêm quy tắc giao thông đường bộ, cách xử lý các tình huống khi có tai nạn giao thông xảy ra.
Các biển báo và tín hiệu đèn giao thông, kiến thức pháp luật về an toàn giao thông đường bộ.
Các nguy cơ mất an toàn giao thông và biện pháp phòng tránh.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông còn hướng dẫn những thủ tục cần thiết khi đăng ký xe máy điện, xe đạp điện.
Đồng thời tổ chức ký cam kết chấp hành nghiêm luật lệ an toàn giao thông cho các em học sinh.
Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm này, toàn tỉnh Quảng Ninh có hơn 5.000 xe máy điện, xe mô tô điện được đăng ký quản lý.
Tuy nhiên hiện vẫn còn nhiều phương tiện chưa làm thủ tục đăng ký theo quy định.
Nhất là tại các địa bàn đô thị trọng điểm như các thành phố Hạ Long, Cẩm Phả hay Uông Bí.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là những hình ảnh phóng viên ghi nhận vào lúc 7 giờ sáng qua tại khu vực phía trước trường Trung học phổ thông Hòn Gai, thành phố Hạ Long.
Trong số học sinh sử dụng xe mô tô điện để đến trường, có khá nhiều trường hợp phương tiện chưa đăng ký.
Một số em khi được hỏi tỏ ra thờ ơ với quy định về đăng ký xe mô tô điện và xe máy điện.
Còn đây là khu vực đăng ký phương tiện của Công an thành phố Cẩm Phả vào sáng ngày 10 tháng 4.
Ngày đầu tiên, Công an thành phố thực hiện chủ trương của Công an tỉnh.
Về việc tổ chức tiếp nhận đăng ký xe mô tô, xe gắn máy cho công dân vào Chủ nhật.
Hiện nay tôi đang có mặt phía trước của bộ phận đăng ký phương tiện thuộc đội cảnh sát giao thông công an thành phố Cẩm Phả.
Lúc này là 9 giờ sáng ngày Chủ nhật mùng 10 tháng 4.
Và như chúng ta đều thấy, vẫn chưa có bất cứ một trường hợp nào đến đây để làm hồ sơ thủ tục đăng ký xe máy điện và xe đạp điện theo quy định của pháp luật.
Mặc dù qua trao đổi với chúng tôi được biết công tác tuyên truyền.
Cũng như là chuẩn bị về nhân lực rồi là hồ sơ sổ sách để sẵn sàng tiếp nhận đăng ký phương tiện cho người dân.
Đã được bộ phận chức năng của công an thành phố Cẩm Phả rất là chuẩn bị rất là chu đáo.
Xác định học sinh, sinh viên là đối tượng chủ yếu sử dụng xe mô tô điện, xe máy điện.
Từ ngày 10 tháng 4 đến ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Quảng Ninh.
Và công an các địa phương trong toàn tỉnh.
Thực hiện tổ chức tiếp nhận hồ sơ đăng ký xe máy điện.
Vào các ngày chủ nhật hàng tuần.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi, không làm ảnh hưởng đến lịch học của học sinh, sinh viên.
Đồng thời, Công an tỉnh có văn bản thông báo đến các trường học.
Và chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Chuẩn bị các điều kiện tốt nhất để phục vụ nhân dân.
Tuy nhiên, trong ngày Chủ nhật đầu thực hiện chủ trương trên.
Lực lượng công dân đến cơ quan công an đăng ký xe mô tô điện, xe máy điện rất thấp.
Toàn tỉnh tiếp nhận đăng ký gần 60 trường hợp.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ninh và công an các địa phương.
Đã sử dụng rất nhiều biện pháp để tuyên truyền về việc đăng ký mô tô điện, xe máy điện đến người dân.
Qua thực tế chúng tôi nhận thấy là người dân còn chưa thực sự có ý thức.
Đối với việc đăng ký mô tô điện và xe máy điện.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ vẫn tiếp tục duy trì bố trí cán bộ thường trực.
Để tiếp nhận hồ sơ vào chủ nhật hàng tuần.
Theo quy định của Bộ Công an về việc giải quyết cấp đăng ký biển số.
Đối với xe mô tô điện, xe máy điện không có chứng từ nguồn gốc, chứng từ mua bán.
Những trường hợp làm thủ tục đăng ký xe điện trước ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Được miễn lệ phí trước bạ.
Miễn lệ phí đăng ký xe và không bắt buộc phải có giấy tờ nguồn gốc.
cũng như là chứng từ mua bán.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2016.
Các trường hợp xe mô tô điện, xe máy điện lưu hành trên đường không làm thủ tục.